Một chuyên án ma túy lớn vừa được Bộ đội Biên phòng Con Tum chủ trì phối hợp với Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Con Tum triệt phá thành công, bắt giữ hai đối tượng khi đang vận chuyển trái phép 34 bánh heroin từ Lào vào Việt Nam.
Cụ thể vào hồi 20 h ngày 25 tháng 6, tại đường tuần tra biên giới Việt Nam Lào thuộc địa bàn xã Pờ Y, huyện Ngọc Hồi, tỉnh Kon Tum.
Lực lượng đánh án đã bắt quả tang hai đối tượng Vương Văn Đức sinh năm 1983 và Lã Thị Tuyết sinh năm 1975, cùng chú tại xã Phú Lạc, huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên.
Kiểm tra ba lô của hai đối tượng, lực lượng đánh án phát hiện 34 bánh bột màu trắng.
Bước đầu Đức và Tuyết khai nhận đó là heroin và vận chuyển thuê cho một đối tượng khác với tiền công là 340 triệu đồng.
Được biết, đây là vụ bắt giữ với số lượng heroin lớn nhất từ trước tới nay trên địa bàn tỉnh Kon Tum.
Hiện các đơn vị đang tiếp tục điều tra.
Hoàn tất thủ tục xử lý theo quy định của pháp luật.
Vận chuyển ma túy từ tỉnh Điện Biên qua tỉnh Hà Giang đến Cao Bằng, sau đó vận chuyển sang Trung Quốc để tiêu thụ.
Hai đối tượng vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Cao Bằng.
Phối hợp với công an huyện Bảo Lâm, đội kiểm soát hải quan, cục Hải quan tỉnh Cao Bằng bắt giữ.
Sau một quá trình theo dõi mật phục bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Vào hồi 1 giờ 30 phút ngày.
Tháng 6 năm 2023 tại khu vực xóm Khuổi Vin, xã Lý Bôn, huyện Bảo Lâm.
Lực lượng chức năng đã phát hiện hai đối tượng Chảo Tràn Khèn và Nguyễn Văn Thọ.
Cùng chú tại huyện Bảo Lâm, tỉnh Cao Bằng đang thực hiện hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ 10 bánh heroin.
Đây là đường dây ma túy xuyên quốc gia do Chảo Trèo Khen cầm đầu.
Hai mươi năm tù là bản án thích đáng mà Tòa án Nhân dân tỉnh Hậu Giang đã tuyên phạt bị cáo.
Nguyễn Văn Ân, sinh năm 1981, trú tại thị trấn Bảy Ngàn, huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang.
Về tội vận chuyển trái phép ma túy.
Theo nội dung cáo trạng vào sáng ngày 2 tháng 1 năm 2000.
Nguyễn Văn Ân nhận được điện thoại của một người quen cũ tên Đạt.
Trú tại thành phố Hồ Chí Minh thuê vận chuyển ma túy từ thị trấn Bảy Ngàn, huyện Châu Thành A.
Đến bến phà Công Binh thuộc huyện Rồng Riềng, tỉnh Kiên Giang với giá 5 triệu đồng.
Khi đến nơi sẽ có người nhận ma túy và trả tiền.
Sau đó Ân điều khiển xuồng máy đến dốc cầu 7 ngàn trên quốc lộ 61C để gặp Đạt nhận ma túy.
Đến khoảng 15 giờ cùng ngày, người tên Đạt tiếp tục điện thoại cho Ân yêu cầu đi giao ma túy.
Ân đã điều khiển xuồng máy mang theo ma túy đi giao.
Thì bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Hậu Giang.
Phối hợp với công an huyện Châu Thành A bắt quả tang.
Cùng tang vật là hơn 212 gam ma túy gồm các loại metafetamin, MDMA và ketamin.
Sau một thời gian xác lập chuyên án, lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bình Định.
Phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an vừa triệt xóa một đường dây mua bán và tàng trữ vũ khí liên tỉnh.
Cầm đầu đường dây là đối tượng Nguyễn Công Minh cùng ba đối tượng khác là Nguyễn Đức Kha.
Nguyễn Thanh Tùng và Ngô Sĩ Việt Nam cùng chú tại huyện Tuy Phước.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nhà của bốn đối tượng trên.
Lực lượng công an thu giữ 9 khẩu súng gồm 7 khẩu súng quân dụng, một khẩu súng pháo và một khẩu súng bắn đạn cao su cùng 87 viên đạn.
Khai thác nhanh các đối tượng, tổ công tác phối hợp với công an tỉnh Đắk Lắk tiếp tục bắt giữ thêm Nông Quốc Việt, 22 tuổi, trú tại tỉnh Đắk Lắk.
Là đối tượng chuyên cung cấp súng cho nhóm của Minh.
Đây là vụ án mà lực lượng công an thu giữ số lượng súng đạn nhiều nhất từ trước đến nay trên địa bàn tỉnh Bình Định.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Trong khi đó tại An Giang, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh An Giang vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Châu Sóc Phong.
Về hành vi tàng trữ sử dụng mua bán trái phép vũ khí quân dụng và Nguyễn Công Thuận về hành vi mua bán trái phép vũ khí quân dụng.
Hiện hai đối tượng này thì đang bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang ra quyết định khởi tố tạm giam trong một vụ án khác.
Theo kết quả điều tra ban đầu, khoảng cuối tháng 9 năm 2000.
Trong lúc mua ma túy của Phon về sử dụng, Thuận đặt vấn đề mua bán súng thì Phon đồng ý mua khẩu súng rulo và 6 viên đạn.
Sau đó Thuận liên hệ với Thạch Ngọc Kim đặt mua súng và đạn bán lại cho Phon với giá 8,5 triệu đồng.
Sau khi nhận súng thì Phon đem bắn thử thì súng không nổ. Phon yêu cầu Thuận đổi lại súng nhưng Thuận từ chối nên Phon đem súng đi cất giữ để bán lại kiếm lời.
Đến ngày 4 tháng 11 năm 2022, Phon được một người đàn ông tên Sáng liên hệ qua Zalo đặt mua ma túy.
Phon đồng ý và giới thiệu có khẩu súng thì Sáng yêu cầu khi ra ma túy thì mang theo súng để kiểm tra.
Trên đường đi giao ma túy cho Sáng thì Phon bị lực lượng công an huyện Tri Tôn phát hiện bắt quả tang.
Tăng vật thu giữ gồm hơn 29 gam ma túy đá, một khẩu súng rulo và 6 viên đạn.
Riêng đối tượng Thạch Ngọc Kim hiện đang bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bình Phước khởi tố tạm giam về hành vi tàng trữ mua bán trái phép vũ khí quân dụng.
Mặc dù đã có nhiều người bị xử phạt về.
Việc đăng tải thông tin sai sự thật về vụ gây rối an ninh trật tự tại Đắk Lắk.
Tuy nhiên không ít người vẫn vi phạm.
Mới đây thì công an huyện Quế Sơn của tỉnh Quảng Nam cũng đã làm rõ xử phạt vi phạm hành chính đối với một cá nhân.
Về hành vi cung cấp chia sẻ thông tin bịa đặt gây hoang mang trong nhân dân, kích động bạo lực liên quan đến vấn đề này.
Vào tối ngày 15 tháng 6 năm 2023, một cá nhân sinh năm 1991 trú tại xã Quế An, huyện Quế Sơn, tỉnh Quảng Nam.
Sau khi xem tin tức trên mạng.
Xã hội, trong đó có đăng tải các clip ghi lại hình ảnh chính quyền một địa phương ở Tây Nguyên.
Đang làm việc với một số người dân liên quan đến vấn đề đền bù đất đai.
Cá nhân này đã chia sẻ hai bài viết có hai đoạn clip trên lên Facebook cá nhân của mình.
Kèm các tiêu đề có nội dung bịa đặt về nguyên nhân dẫn đến vụ việc, một số đối tượng manh động dùng súng tấn công.
Vào trụ sở chính quyền hai xã tại huyện Chư Quynh của tỉnh Đắk Lắk.
Với hành vi trên thì cá nhân chia sẻ thông tin bịa đặt đã bị xử phạt số tiền 5 triệu đồng.
Thưa quý vị, thời gian qua thì có không ít người dân nhập viện trong tình trạng nguy kịch, biến chứng nặng.
Do chữa bệnh thương tích bằng những phương pháp mê tín dị đoan.
Đã có rất nhiều người chịu hậu quả nặng nề vì những phương pháp này.
Phóng sự được thực hiện tại vùng cao của tỉnh Quảng Ngãi.
Em Phạm Văn Khánh, 16 tuổi, ở thôn Ca Là, xã Ba Dinh, huyện Ba Tơ, trèo cây bị ngã gãy xương đùi.
Người trong gia đình đã lấy một con gà trắng cắt cổ rồi cột vào đùi.
Tuy nhiên ngay sau đó.
Vết thương bị nhiễm trùng, gia đình phải đưa Khánh đi cấp cứu tại trung tâm y tế Ba Tơ.
Tại đây, y bác sĩ kịp thời chữa trị vết thương, không để biến chứng.
Người nhà cho biết mục đích cột con gà trắng chỗ vết thương là nghe theo mách bảo để vết thương nhanh lành.
Tại khu vực đèo Violac, giáp ranh giữa hai tỉnh Kon Tum và Bình Định.
Một số thầy cúng ở tỉnh Con Tum.
Chữa bệnh bằng cách cắn vào người, hút ra cục đá gọi là đồ độc.
Mỗi viên đá được lấy ra, bệnh nhân phải trả 200.000 đồng.
Nhiều người dân đồng bào Hơ rê tin cách chữa bệnh trên, tìm đến thầy cúng này.
Nghe đồn đâu, nghe có thầy trị bệnh rất giỏi.
Và em trực tiếp em kêu thầy lên trị bệnh.
Người nhà ông thầy mà trị được, hút được trong người hai viên đá.
Các phương pháp chữa bệnh này đều mê tín dị đoan, không dựa trên cơ sở khoa học nào.
Bệnh nhân không những không hết bệnh mà còn tốn tiền, tốn thời gian trong điều trị.
Bên cạnh đó, phương pháp chữa bệnh này còn gây biến chứng nặng nề.
Ảnh hưởng nặng tới bệnh lý của bệnh nhân, có thể khiến bệnh nhẹ thành nặng.
Khi có dấu hiệu bất thường về sức khỏe, bệnh nhân phải tới bệnh viện khám và chẩn đoán.
Điều trị bệnh với bác sĩ chuyên khoa.
Chỉ đạo cái vấn đề là tuyên truyền vận động các cái tầng lớp nhân dân đó.
Khi đau ốm là chúng ta nên đến bệnh viện.
Bởi vì là ở cơ sở bệnh viện là nó đầy đủ cái cơ sở vật chất để mà giúp cho người bà con chúng ta là sớm chữa lành bệnh.
Việc chữa bệnh mê tín dị đoan gây ra tác hại rất lớn.
Những ảnh hưởng tiêu cực đó cần phải được lên án, đấu tranh xóa bỏ.
Tuy nhiên, để xóa bỏ mê tín dị đoan, rất cần sự chung tay góp sức của cả hệ thống chính trị.
Nhất là ở cơ sở để đẩy mạnh công tác tuyên truyền đến mỗi người dân.
Đặc biệt là ở các vùng cao, vùng xa khi nhận thức của bà con còn hạn chế.
Vào ngày hôm nay tại thành phố Đà Nẵng, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Đã tổ chức hội nghị sơ kết công tác công an 6 tháng đầu năm 2000.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Dự hội nghị có đồng chí Nguyễn Văn Quảng, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Thành ủy thành phố Đà Nẵng.
Trung tướng Lê Tấn Tới, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội.
Cùng dự có các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an và nguyên lãnh đạo Bộ Công an, thủ trưởng công an các đơn vị địa phương.
Hội nghị diễn ra với nhiều nội dung quan trọng nhằm đánh giá kết quả các mặt công tác từ đầu năm 2023 đến nay.
Và nhìn lại nửa nhiệm kỳ Đại hội 13 của Đảng, đánh giá những mặt còn hạn chế và dự báo diễn biến của tình hình.
Từ đó đề ra các chủ trương giải pháp cần bổ sung điều chỉnh để giải quyết có hiệu quả những vấn đề quan trọng nhất, cấp bách nhất đang đặt ra.
Đối với nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự và xây dựng lực lượng công an nhân dân hiện nay, góp phần thực hiện thắng lợi các mục tiêu yêu cầu nhiệm vụ trên các mặt công tác công an của cả năm hai nghìn.
Khai mạc hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm đánh giá, trong bối cảnh tình hình thế giới khu vực tiếp tục diễn biến nhanh chóng, xuất hiện nhiều yếu tố phức tạp mới, tạo ra những thời cơ hết sức cơ bản.
Song cũng phải đối mặt với nhiều khó khăn thách thức mới, lớn hơn, tác động đến mục tiêu, yêu cầu, nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự của đất nước.
Từ đầu năm đến nay, dưới sự lãnh đạo chỉ đạo của Đảng, Nhà nước, sự phối hợp hiệp đồng chặt chẽ của các bộ ban ngành địa phương, sự ủng hộ giúp đỡ của các tầng lớp nhân dân và bạn bè quốc tế.
Lực lượng công an nhân dân đã nỗ lực phấn đấu, tập trung triển khai quyết liệt các chương trình, kế hoạch, giải pháp công tác đã đề ra nhằm thực hiện thắng lợi mục tiêu yêu cầu giữ vững an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội trong mọi tình huống, không để bị động bất ngờ, góp phần giữ vững ổn định chính trị, xây dựng xã hội trật tự kỷ cương, an toàn, lành mạnh.
Phục vụ nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội và đối ngoại của đất nước, vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Với tinh thần nhìn thẳng vào sự thật, nói thẳng, nói hết để đánh giá đúng thực trạng của tình hình công tác.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị các đại biểu đề cao tinh thần trách nhiệm, tập trung trí tuệ, nghiên cứu thảo luận, đóng góp nhiều ý kiến sâu sắc.
Nhận định, phân tích, dự báo sát xu hướng diễn biến của tình hình, nhận thức rõ thời cơ thuận lợi và khó khăn thách thức đặt ra.
Đối với nhiệm vụ bảo đảm an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội, xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Từ đó kiến nghị đề xuất với Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an bổ sung điều chỉnh các chủ trương giải pháp phù hợp.
Để lãnh đạo chỉ đạo thực hiện thắng lợi các mục tiêu, yêu cầu nhiệm vụ.
Tại hội nghị, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trình bày kết quả công tác công an 6 tháng đầu năm, nhiệm vụ giải pháp công tác trọng tâm 6 tháng cuối năm 2023.
và nhìn lại nửa nhiệm kỳ đại hội mười ba của đảng hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Lại vừa xảy ra một vụ đuối nước tại Quảng Ninh trong khi tham gia hội bơi vượt sông Bạch Đằng.
Được tổ chức vào ngày hôm qua, ngày 25 tháng 6 tại thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh.
Một vận động viên đã bị đuối nước. Nạn nhân 18 tuổi đang học lớp 12 tại trường Trung học phổ thông Trần Nhân Tông.
Trong quá trình tham gia thi bơi tại khu vực sông Cầm không may bị nước cuốn trôi và mất tích.
Theo người dân có mặt tại hiện trường cho biết, tại thời điểm diễn ra cuộc thi, nước trên sông Cầm xuất hiện lũ.
Nước chảy xiết do thời tiết.
Có mưa kéo dài.
Ngay sau khi phát hiện vận động viên bị đuối nước, các cơ quan chức năng đã huy động khoảng 50 người.
Cùng với phương tiện khẩn trương tập trung tìm kiếm.
Đến khoảng 14 giờ đã tìm thấy thi thể của nạn nhân.
Hội bơi truyền thống vượt sông Bạch Đằng tỉnh Quảng Ninh lần thứ 45 năm 2023.
Được Sở Văn hóa và Thể thao tỉnh Quảng Ninh tổ chức vào rạng sáng ngày 25 tháng 6 trên sông Cầm.
Phường Hưng Đạo, Đông Triều với sự tham gia của hơn 100 vận động viên.
Từ đầu năm đến nay, cùng với các địa phương.
Khác trên cả nước, lực lượng công an tỉnh An Giang đã thực hiện nhiều đợt cao điểm.
Nhằm chủ động phòng ngừa, phát hiện, ngăn chặn và xử lý nghiêm người điều khiển phương tiện giao thông.
Vi phạm về nồng độ cồn và các hành vi vi phạm pháp luật khác.
Riêng trên các tuyến đường thủy, lực lượng cảnh sát đường thủy công an tỉnh An Giang.
Đã và đang triển khai nghiêm túc các kế hoạch, đồng thời tăng cường kiểm soát xử lý vi phạm chuyên đề.
Người điều khiển phương tiện giao thông đường thủy nội địa vi phạm về nồng độ cồn.
Tuyến sông Vàm Nao là một trong những ngã ba sông rộng và lớn nhất trong tỉnh An Giang.
Nối giữa sông Tiền và sông Hậu.
Đây là tuyến đường thủy huyết mạch có số lượng lớn phương tiện như xà lan, tàu ghe.
Nhất là mật độ phà đò đưa khách ngang sông tấp nập.
Để bảo đảm an toàn tính mạng và tài sản của người dân.
Kịp thời phát hiện xử lý nghiêm các hành vi vi phạm gây mất an toàn giao thông.
Bên cạnh việc thường xuyên kiểm tra tải trọng, văn bằng chứng chỉ vận hành phương tiện.
Lực lượng cảnh sát đường thủy công an tỉnh An Giang chú trọng triển khai chuyên đề kiểm tra nồng độ cồn.
Với người điều khiển phương tiện thủy qua lại trên tuyến sông. Ý thức chấp hành pháp luật về trật tự an toàn giao thông trên đường thủy nội địa của người dân rất là tốt. Và thứ hai thì trong quá trình kiểm tra các chuyên đề về nồng độ cồn thì người dân nghiêm chỉnh chấp hành và hầu hết các thuyền viên trên phương tiện là không có nồng độ cồn.
Bên cạnh công tác tuần tra kiểm tra xử lý vi phạm.
Thì lực lượng cảnh sát đường thủy còn chủ động tăng cường công tác tuyên truyền.
Phổ biến giáo dục pháp luật cho thuyền trưởng, máy trưởng, các thuyền viên trên phương tiện.
Về những quy định, mức xử phạt và những hậu quả có thể xảy ra.
Khi điều khiển phương tiện giao thông đường thủy mà trong người có nồng độ cồn. Theo cơ quan.
Chức năng có kiểm tra vấn đề nồng độ cồn thì cũng nghiêm chỉnh chấp hành, thì hoan nghênh vấn đề đó cũng tốt cho nhân dân.
Khi mà đang lái tàu mà có nồng độ cồn, rượu bia gì đó thì nó cũng hơi nguy hiểm xảy ra.
Va chạm hay là cọ quẹt nhau, đó nguy hiểm tới tính mạng và tài sản.
Trong cái vấn đề mà đưa khách qua sông cho an toàn là tuyệt đối là không sử dụng rượu bia.
Nếu mà mình sử dụng rượu bia có hành khách trên phà rất là nguy hiểm.
Bị trong khi đó là mình có nồng độ cồn là mình sai rồi.

Thực tế hiện nay, mật độ phương tiện tham gia lưu thông trên tuyến thủy nội địa tăng mạnh.
Ngoài việc chấp hành các quy định về an toàn giao thông đường thủy.
Thì người điều khiển phương tiện phải tuân thủ nghiêm việc không sử dụng rượu bia và các chất kích thích.
Khi điều khiển lưu thông trên tuyến đường thủy, tránh để những hậu quả đáng tiếc có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Trong cái thời gian tới thì đã vào mùa mưa bão và nước lũ là chuẩn bị lên.
Thì rất là nguy hiểm cho cái người mà lái phương tiện trên đường thủy.
Vì vậy là phòng cảnh sát đường thủy cũng khuyến cáo là nhất là thuyền trưởng.
Là khi tham gia thực hiện cái ca là làm việc trên cái phương tiện là không nên uống rượu bia.
Nhằm đảm bảo cho tính mạng và tài sản của chính mình và cho người khác.
Nhờ làm tốt công tác tuyên truyền, ý thức của người điều khiển phương tiện giao thông đường thủy nội địa.
Được nâng lên. Từ khi triển khai thực hiện chuyên đề này, lực lượng đã tăng cường kiểm tra hơn 250 trường hợp.
Và chưa phát hiện trường hợp người điều khiển phương tiện vi phạm nồng độ cồn.
Với những tín hiệu tích cực cùng với sự nỗ lực của ngành chức năng.
Nhất là ý thức chấp hành pháp luật của người dân khi tham gia lưu thông.
Đặc biệt là không sử dụng rượu bia, các chất kích thích khi điều khiển phương tiện.
Sẽ góp phần hạn chế đến mức thấp nhất tai nạn giao thông trên tuyến đường thủy nội địa trong thời gian tới.